Tuy nhiên, cho đến thời điểm này, so với các nước xung quanh, cơ bản Việt Nam kiểm soát được tình hình, phát huy thành quả kinh nghiệm qua 3 đợt bùng phát dịch trước.
Thủ tướng đề nghị chúng ta phải hết sức tỉnh táo, cảnh giác, ngăn chặn để không xảy ra trường hợp là nước có dịch.
Chúng ta chuyển từ trạng thái phòng ngự là chính sang kết hợp hài hòa, hợp lý, hiệu quả giữa phòng ngự và tấn công, nhưng lấy tấn công là chính.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng nhấn mạnh tinh thần phân cấp và nêu rõ trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết, ông Hà Thanh Hùng, Chủ tịch phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên đã bị đình chỉ công tác do lơ là thiếu trách nhiệm, chưa tự giác thành khẩn nhận trách nhiệm trong công tác chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trước đó vào đêm ngày 4 tháng 5, tại khu vực phường Khai Quang, ba trường hợp F1 là người Hà.
Quốc đang tạm trú, thế nhưng không có chốt kiểm soát phòng chống dịch và cũng không có người trực.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Vĩnh Yên không liên lạc được với ông Hà Thanh Hùng là Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Khai Quang.
Qua kiểm tra nhận thấy ông Hà Thanh Hùng không phân công nhiệm vụ đầy đủ và rõ ràng, không chấp hành chỉ đạo của cấp trên.
Bản tường trình của ông Hùng chưa thực sự thành khẩn, chưa nhận thức được rõ trách nhiệm của bản thân.
Và với những khuyết điểm trên, Thường trực Thành ủy thành phố Vĩnh Yên đã thống nhất quyết định tạm đình chỉ công tác đối với ông Hà Thanh Hùng, yêu cầu ông Hùng nghiêm túc tự kiểm điểm trách nhiệm bản thân mình.
Còn tại Bệnh viện K Tân Triều vào trưa ngày hôm qua, binh chủng hóa học phối hợp cùng với Bộ Tư lệnh Thủ đô đã tiến hành phun khử khuẩn tại bệnh viện này sau khi tại đây đã ghi nhận 10 ca dương tính với SARS-CoV-2. 45 cán bộ chiến sĩ, 4 phương tiện tiêu tẩy đa năng của binh chủng hóa học và
Bộ Tư lệnh Thủ đô được huy động tham gia làm nhiệm vụ. Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đã đảm bảo các biện pháp phòng dịch an toàn cho lực lượng tiêu tẩy khử trùng. Bộ đội hóa học đã phun khử khuẩn toàn bộ khuôn viên bệnh viện, nhà tiếp đón, khu bảo vệ, khu khám chữa bệnh, khoa cấp cứu và nhà để xe của bệnh viện. Bên cạnh các dàn phun tự động gắn trên xe, các chiến sĩ còn dùng súng phun cá nhân để khử trùng các ngóc ngách trong bệnh viện.
Các chuyên gia nhận định ổ dịch tại bệnh viện K cũng hết sức phức tạp và nguy hiểm vì đây là bệnh viện tuyến đầu điều trị bệnh nhân nặng và từ rất nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Sau khi làm nhiệm vụ tiêu tẩy khử trùng bệnh viện, các xe đặc chủng làm nhiệm vụ cũng được tẩy trùng để đảm bảo an toàn.
Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến hết sức nghiêm trọng.
Nhiều tỉnh đã có dịch, một số bệnh viện đã có người bệnh, người nhà và nhân viên y tế nhiễm COVID-19.
Trong đó có chủng virus.
Biến thể siêu lây nhiễm ở Anh, Ấn Độ, nguy cơ lây lan dịch bệnh là rất cao.
Bộ Y tế nâng mức cảnh báo chống dịch cao nhất, sẵn sàng phương án ứng phó trong tình huống có ca bệnh xâm nhập vào bệnh viện.
Đối với các địa phương có ca bệnh trong cộng đồng, xét nghiệm chủ động toàn bộ nhân viên y tế, người bệnh, người chăm sóc người bệnh dài ngày.
Trong khi đó tại Hà Nội, sau ổ dịch tại các bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Bệnh viện K Tân Triều.
Thì trong ngày hôm qua, mùng 7 tháng 5, tại huyện Chương Mỹ cũng đã phát hiện hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Và đây là hai người liên quan đến ổ dịch tại bệnh viện Ca Tân Triều.
Hiện Chương Mỹ cũng đã tiến hành phong tỏa thôn Yên Lạc, xã Đồng Lạc, nơi có hai bệnh nhân sinh sống để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Thôn Yên Lạc, xã Đồng Lạc, huyện Chương Mỹ, Hà Nội có 6 lối ra vào chính.
Tất cả 6 lối ra vào này đều đã được cơ quan chức năng lập các chốt kiểm soát và hạn chế người dân ra vào.
Ngay sau khi phát hiện 2 ca dương tính, xã Đồng Lạc đã thực hiện các biện pháp truy vết với các trường hợp tiếp xúc gần.
Đến tối ngày bảy tháng 5 đã phát hiện 21 trường hợp thuộc diện F1.
Các trường hợp này đã được đưa đi cách ly tập trung theo quy định về phòng chống dịch. Bây giờ là hiện bây giờ là đang có quyết định cách ly tập trung 19 người.
Thì trong khi đó hiện bây giờ là đang có một chuyến xe 115 đã chuyển là 8 bệnh nhân, 8 người công nhân đi rồi. Còn chờ chuyến thứ hai thì để tiếp tục chuyển tiếp những bệnh nhân còn lại cho đến khi đến hết thì thôi. Thôn Yên Lạc có khoảng 2.000 hộ dân. Hiện địa phương này đang tiếp tục truy vết các trường hợp tiếp xúc gần với hai bệnh nhân dương tính.
Trước hết là làm công tác tuyên truyền, tuyên truyền đến người dân để trong xã Đồng Lạc nói chung và thôn Yên Lạc nói riêng là chấp hành tốt về cái quy chế 5K.
Đảm bảo là nhà nào ở nguyên ở đó.
Không đi lại. Đồng thời là chúng tôi xác minh nhanh bằng điện thoại liên quan đến tất cả các con em, anh em người nhà liên quan đến bà Đam và chị Huệ.
Và thông báo tất cả gia đình người nhà phải để ở nhà để phục vụ công tác là điều tra dịch tễ.
Huyện Chương Mỹ cũng đã chỉ đạo các đơn vị phối hợp lập phương án cung cấp lương thực thực phẩm cho người dân khu vực cách ly.
Tăng cường 21 cán bộ chiến sĩ cùng với lực lượng tại chỗ kiểm soát, không để người trong khu vực cách ly.
Tiếp xúc với bên ngoài.
Bản tin sẽ được tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trong khi người dân thành phố Hồ Chí Minh chưa hết bàng hoàng về vụ hỏa hoạn đã làm cho 6 người trong một gia đình tử vong ở thành phố Thủ Đức.
Thì trong tối qua mùng 7 tháng 5 lại tiếp tục xảy ra một vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng khác.
Vụ cháy tại quận 11 đã khiến cho 8 người tử vong.
Ghi nhận tại hiện trường của phóng viên Trần Quyết.
Tại thời điểm xảy ra hỏa hoạn lúc 17 h.
Tháng 5, nhiều người dân ở gần căn nhà nằm sâu trong hẻm 4758 đường Lạc Long Quân, phường 1, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Nghe tiếng nổ rất lớn.
Liền sau đó là lửa và cột khói bốc cao hàng chục mét.
Một số người đã tìm cách dập lửa và cứu người nhưng lực bất tòng tâm.
Do căn nhà này vừa ở vừa sản xuất nến nên lửa nhanh chóng bao trùm các căn nhà.
Nhiều người dân cũng lo sợ cháy lan.
Ở trong nhà trên chõng tôi đứng ở trên thấy khói nó kịnh kịnh lên mà nó gần nhà quá, tôi sợ ghê luôn.
Trong đó là nhà cái đường hẻm nó nhỏ lắm, đi vô đó nó nhà nhiều lắm, nhà lụp sụp nhiều lắm.
Đến 19 giờ cùng ngày, đám cháy mới được dập tắt.
Diện tích đám cháy rộng hơn 125 m hai.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cảnh sát khu vực phát hiện 8 thi thể trong căn nhà.
Trong đó ba người tử vong ở tầng trệt, bốn người trong nhà vệ sinh và một người nằm dưới chân cầu thang.
Trong số 8 người tử vong có 6 trẻ nhỏ và 2 người lớn là chủ nhà và giáo viên tiểu học.
ở dưới đó
Ở dưới thì nấu đèn cày, nó bị lủng nghiêng á, nó đổ xuống nó phực cháy.
Hai đứa nhỏ ôm nhau chết luôn.
Nhỏ là ôm nhau chết cứng ngắc luôn.
Ở trên lầu là dạy học, còn ở dưới là nấu đèn cầy.
Nghe cái đùng mà nhìn vô thấy cháy là đi, sợ quá là đi thôi chứ không có biết gì đó.
Do tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ cháy, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tp hcm.
Ban giám đốc công an.
Thành phố đã xuống hiện trường chỉ đạo công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Nắm bắt vụ việc và động viên thân nhân các gia đình có người thiệt mạng.
Tính đến hơn 21 giờ ngày 7 tháng 5 thì hiện trường vụ cháy vẫn đang được cơ quan chức năng phong tỏa.
Cũng như là khám nghiệm hiện trường tìm kiếm nạn nhân.
Và thời điểm này thì chúng tôi đã cập nhật được 8 trường hợp tử vong.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang phong tỏa và đang tổ chức họp để có cái thông tin cụ thể.
Và có thể cung cấp cho báo chí.
Trong thời gian tiếp theo.
Theo đại diện một đơn vị tham gia chữa cháy, đây là vụ cháy khó tiếp cận địa bàn.
Vì căn nhà trong hẻm rộng chưa đến 1 mét, lực lượng đã phải đấu nối đường ống dẫn nước dài hơn 300 m.
Mới tiếp cận được ngọn lửa.
Trong số 8 người tử vong, hiện chưa xác minh được danh tính hai trường hợp.
Thưa quý vị, ngay sau khi biết thông tin về vụ cháy đã khiến cho 8 người tử vong ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ban hành công điện gửi Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh về vụ cháy tại đường Lạc Long Quân, phường 1, quận 11, tp Hồ Chí Minh.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời chia buồn sâu sắc tới các nạn nhân, thân nhân người bị nạn.
Và có ý kiến chỉ đạo như sau.
Thứ nhất, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh khẩn trương tổ chức thăm hỏi, động viên.
Có biện pháp hỗ trợ kịp thời cho gia đình người bị nạn, tập trung khắc phục hậu quả vụ cháy.
Thứ hai, Bộ Công an, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Khẩn trương điều tra làm rõ nguồn nhân của vụ cháy, xử lý nghiêm vi phạm.
Theo đúng quy định của pháp luật, tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn.
Diễn tập phòng cháy chữa cháy, thường xuyên kiểm tra, rà soát các cơ sở.
Có nguy cơ cháy cao trên địa bàn, kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, khắc phục các vi phạm.
Kiên quyết tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động đối với cơ sở không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trường hợp vi phạm nghiêm trọng thì cần phải xem xét.
Truy cứu trách nhiệm hình sự theo đúng quy định của pháp luật.